các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để tiếp tục theo dõi điều trị. Bên cạnh đó, dẫn theo bài viết về vụ việc trên báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Chi hội trưởng Chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm cho biết.
Đang làm các thủ tục liên quan để hỗ trợ pháp lý cho bé gái.
Theo luật sư Nữ, sau khi phía công an đưa bé N đi giám định và có kết quả.
Thì luật sư của hội sẽ vào cuộc để hỗ trợ về mặt pháp lý cho nạn nhân.
Trước đó, vào chiều mùng 10 tháng 2, Bệnh viện quận Gò Vấp đã tiếp nhận cấp cứu bé N.
Do người dân đưa vào bệnh viện.
Bước đầu N cho biết có uống hai vị thuốc an thần để tự vẫn vì có mâu thuẫn với bạn trai.
N cho hay, giữa tháng 11 năm 2021, em từ quê Cà Mau lên tp Hcm.
Sau đó thuê trọ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để đi niềng răng.
Thông qua mạng xã hội, N quen một thanh niên tên H ngụ tại quận Gò Vấp.
Đang là sinh viên tại một trường đại học trên địa bàn.
Trong thời gian quen nhau, H đưa N vào một khách sạn trên đường Nguyễn Văn Khối.
Phường 11 quận Gò Vấp để quan hệ tình dục hai lần.
N cho biết khi đó H có xem căn cước công dân và biết N chưa đủ 16 tuổi.
Cập nhật thêm thông tin từ bài viết trên báo Pháp Luật và Bạn đọc.
Vào cuối tháng 1 năm 2022, bé T thấy người khác lạ nên kiểm tra thì phát hiện có thai nên nói với H.
Từ đây, H trở mặt và chối bỏ trách nhiệm với bé T.
Trước thái độ của gã bạn trai, bé T đã tới công an trình báo sự việc.
Công an đã lấy lời khai bé T và mời H tới trụ sở để làm việc.
Khi được mời lên trụ sở công an.
Mẹ của Hát hứa chịu trách nhiệm, lo cho bé T ăn học và chở bé về quê chăm sóc.
Vài ngày sau, mẹ của H yêu cầu thiếu nữ viết đơn với nội dung là T và H chưa làm gì cả.
Bé T không đồng ý nên mẹ của H đuổi bé ra khỏi nhà.
Ngày 10 tháng 2, bé T được người dân đưa vào bệnh viện quận Gò Vấp cấp cứu.
Sau khi tỉnh, bé T cho biết là uống hai vị thuốc an thần để tự vẫn do mâu thuẫn với bạn trai.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Gò Vấp đã đưa H đến khách sạn trên.
Để nhận diện, thực nghiệm hiện trường, phục vụ công tác xác minh điều tra làm rõ.
Sau vụ việc, gia đình bé T đã gửi đơn tới cơ quan chức năng để bảo vệ bé.
Phía Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm cũng đã nắm thông tin và tới bệnh viện gặp bé T.
Hiện hội đang chờ kết quả giám định và sẽ hỗ trợ pháp lý cho bé T.
Thưa quý vị, hiện sự việc đang được cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ.
Những tin tức mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube.
Của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.